Thưa quý vị, chúng ta không bao giờ quên các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, dù bom đạn xương tan, thịt nát, không sờn lòng, không tiếc tuổi xuân.
Để góp phần làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, một dấu mốc bằng vàng trói lọi trong lịch sử.
Sau 70 năm vẫn luôn là động lực mạnh mẽ, tiếp thêm sức mạnh to lớn, niềm tin vững chắc cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại cuộc gặp mặt tri ân đầy ý nghĩa và xúc động.
Với các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Vừa diễn ra vào sáng nay 17 tháng 4 tại thành phố Điện Biên.
Điện Biên Phủ là một thung lũng lòng chảo rộng lớn ở vùng rừng núi Tây Bắc.
Có vị trí chiến lược quan trọng đối với chiến trường Đông Dương và cả Đông Nam Á.
Thấy rõ vị trí quan trọng này, năm 1953, thực dân Pháp cho quân nhảy dù.
Và không ngừng tăng thêm binh lực, vũ khí, trang thiết bị quân sự, xây thêm nhiều công sự, đồn lũy.
Biến Điện Biên Phủ thành một tập đoàn cứ điểm quân sự mạnh nhất Đông Dương, một pháo đài bất khả xâm phạm.
Đánh giá đúng tình hình và âm mưu, thủ đoạn của địch, tháng 12 năm một nghìn chín.
Bộ Chính trị đã sáng suốt quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp được chỉ định làm chỉ huy trưởng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh xác định chiến dịch này là một chiến dịch rất quan trọng.
Không những về quân sự mà cả về chính trị, không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phải hoàn thành cho kỳ được.
Với tinh thần tất cả vì mặt trận, tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy cao độ với ý chí quật cường.
Đảng ta đã lãnh đạo quân và dân cả nước đoàn kết đồng lòng, dồn sức người, sức của.
Trở thành chiến thắng quyết định, đập tan dã tâm xâm lược của các thế lực đế quốc, thực dân.
Góp phần quan trọng cho cách mạng, cho dân tộc Việt Nam. Với nhiệm vụ là pháo thủ súng cối 82 ly của Pháp, chúng tôi được tham gia.
Vào trận công kích cuối cùng, làm hầm, làm đường giao thông hào lên đồi A1, và khi chiến đấu thì được phân công đưa súng cối ra trận địa từ đêm mùng 5 tháng 7 và cho suốt là chiến dịch.
Chúng tôi tham gia cùng các đơn vị bạn đánh cho đến ngày mùng 7 tháng 5.
Tướng Đờ Cát đầu hàng quân ta.
Quân ta đại thắng vẻ vang.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, chiến thắng Điện Biên Phủ, chiến thắng của bản lĩnh, trí tuệ và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Của lương tri và phẩm giá con người, được thể hiện bằng sự lãnh đạo chỉ đạo chiến lược đúng đắn.
Sáng tạo, tài tình của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tài thao lược của Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ trên chiến trường.
Đó là chiến thắng của chính nghĩa, của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Của sự đoàn kết quân với dân một ý chí.
Của tinh thần chiến đấu dũng cảm, kiên cường, quyết chiến và khát khao chiến thắng của toàn quân, toàn dân ta.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là chiến thắng của sự kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Trong đó có sự ủng hộ, giúp đỡ, hỗ trợ của các nước xã hội chủ nghĩa anh em và nhân dân tiến bộ, yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Chúng ta không bao giờ quên những tấm gương anh dũng, mưu trí, sáng tạo.
Làm rạng danh truyền thống yêu nước nồng nàn của dân tộc ta.
Chúng ta không bao giờ quên hình ảnh nhân dân ta từ nông thôn đến thành thị.
Từ miền núi đến miền xuôi, từ biển đảo đến đất liền.
Già, trẻ, gái, trai đều nghe theo tiếng gọi của Đảng, của Bác Hồ.
Ra sức thi đua xây dựng hậu phương vững chắc, giết giặc lập công.
Hay hình ảnh của binh chủng xe đạp thồ.
Với hàng ngàn chiếc xe ngày đêm vận chuyển trên cung đường dài gần 1,5 nghìn km.
Góp sức người, sức của, đảm bảo điều kiện tốt nhất cho chiến trường.
Tiếp thêm ý chí quyết chiến, quyết thắng cho lực lượng vũ trang trên tiền tuyến.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương.
Tiếp tục thực hiện thật tốt chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng.
Chú trọng xây dựng và chỉnh trang không gian, cảnh quan nghĩa trang liệt sĩ.
Bảo đảm khang trang, sạch đẹp, thể hiện sự thiêng liêng, tôn kính.
Để nơi đây trở thành địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống lịch sử.
Cách mạng hào hùng của dân tộc cho các thế hệ mai sau.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý dữ liệu thông tin.
Hình ảnh, kỷ vật về các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Xác định ADN đối với các trường hợp liệt sĩ chưa rõ thông tin.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến không ngừng phát huy truyền thống, ý chí tự lực tự cường.
Tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, luôn là tấm gương sáng.
Tạo động lực, truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ nói theo.
Nhân dịp này, lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã trao 270 xuất quà.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 2 triệu đồng một chiến sĩ.
Và Thủ tướng Chính phủ, tặng quà vật phẩm cho các đại biểu là chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên sung phong, dân công hỏa tuyến.
các chiến sĩ điện biên thanh niên sung phong dân công hỏa tuyến
Mang tên anh hùng Nguyễn Ngọc Bảo tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên. Cùng tham dự có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương và tỉnh Điện Biên, các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và đại diện gia đình cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Trung tâm đề kháng Him Lam thuộc phân khu trung tâm của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Cách sở chỉ huy của tướng de Castries 2,5 km về phía đông bắc.
Và được mệnh danh là cánh cửa thép của tập đoàn cứ điểm.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, tiếng pháo tấn công vào cụm cứ điểm Him Lam.
mở màn cho chiến dịch vào ngày mười ba tháng ba năm hai nghìn mười chín
1954 là sự kiện hết sức quan trọng.
Trong trận chiến này, anh hùng liệt sĩ Phan Đình Giót đã lấy thân mình lấp lỗ châu mai của địch.
để đồng đội mình sung phong tấn công giành chiến thắng.
Giai đoạn 2 của dự án bảo tồn, tôn tạo di tích khu trung tâm đề kháng Him Lam.
Gồm các hạng mục chính như phù điêu dài 45 m, nhà dân hương, sân dân hương, sân quảng trường.
bãi đỗ xe, hệ thống cây xanh, vườn hoa.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 90 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách trung ương, địa phương và xã hội hóa.
Tiếp đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các đại biểu đã dự lễ gắn biển tuyến đường.
mang tên cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng và tuyến đường mang tên anh hùng Nguyễn Ngọc Bảo.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên tiến hành điều chỉnh điểm đầu.
Điểm cuối của 6 tuyến đường và đặt tên cho 39 tuyến đường, trong đó có tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Con đường được mang tên cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng là tuyến giao thông huyết mạch.
Chín tuyến đường tại thành phố Điện Biên Phủ được đặt tên trong dịp này.
Gồm 10 tuyến đường mang tên các danh nhân trong lịch sử và 24 tuyến đường mang tên các anh hùng.
Được phong tặng trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có thư khen gửi tới cán bộ y bác sĩ, nhân viên y tế của các bệnh viện.
Trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia sau thành công ca điều phối ghép tạng từ người cho chết não.
Cứu sống 7 người vừa qua.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng.
Sự tiến bộ quan trọng về chuyên môn của đội ngũ cán bộ y tế nói chung.
Của những y bác sĩ, cán bộ, nhân viên y tế trong lĩnh vực ghép tạng nói riêng.
Thủ tướng cũng gửi lời chia buồn sâu sắc và tri ân tấm lòng gia đình người hiến tạng.
Đã nêu cao tinh thần cho đi là còn mãi, vượt qua nỗi đau mất mát để gieo mầm sự sống.
Hạnh phúc cho nhiều gia đình bệnh nhân khác.
Thủ tướng cũng mong muốn trong thời gian tới Bộ Y tế sẽ thúc đẩy phát triển mạng lưới hiến tặng.
Mô tạng trong cả nước, phát động mạnh mẽ sâu rộng phong trào đăng ký hiến mô tạng.
Mang lại sự sống cho những bệnh nhân đang ngày đêm mọc mỏi.
Thưa quý vị, chiều nay.
Tiếp tục phiên họp thứ 32 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc Bắc Nam.
Phía Tây, đoạn Gia Nghĩa, Đắk Nông, Trơn Thành, Bình Phước.
Theo quy hoạch, dự án đường cao tốc Gia Nghĩa Chơn Thành có quy mô 6 làn xe.
Giai đoạn phân kỳ đầu tư với chiều dài khoảng 128,8 km.
Đi qua địa phận tỉnh Đắk Nông 27,8 km, qua địa phận tỉnh Bình Phước 101 km.
Quy mô 4 làn xe hoàn chỉnh. Sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng 25.540 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách trung ương trên 10.500 tỷ đồng, ngân sách địa phương trên 2.200 tỷ đồng.
Vốn do nhà đầu tư thu xếp khoảng 12.770 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, dự án sẽ thi công xây dựng từ năm 2025, phấn đấu hoàn thành năm 2026.
Đa số ý kiến thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với chủ trương đầu tư dự án này.
Và thống nhất trình chủ trương đầu tư dự án tại kỳ họp thứ 7 sắp tới.
Tuy nhiên, một số ý kiến đề nghị phân tích rõ hơn các chi phí thu hồi bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư, đặc biệt chi phí liên quan đến việc chuyển mục đích sử dụng rừng và đất lúa của dự án.
Đồng thời, chính phủ các địa phương cần cam kết trách nhiệm tổ chức thực hiện.
Bảo đảm hiệu quả tiến độ, chất lượng cho dự án.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Theo chương trình, dự kiến tổng thời gian làm việc của kỳ họp thứ 7.
Của Quốc hội là 26 ngày. Kỳ họp khai mạc vào ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Và dự kiến bế mạc vào sáng ngày 27 tháng 6 năm 2024.
Quốc hội sẽ họp tập trung tại nhà Quốc hội, kỳ họp tiến hành theo hai đợt.
Đợt 1 là 17 ngày, từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6 năm 2024.
Đợt 2 là 9 ngày, từ ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 27 tháng 6 năm 2024.
Tại kỳ họp này, Quốc hội dự kiến sẽ xem xét 24 nội.
Dung thuộc công tác lập pháp.
Nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Trong đó dự kiến bổ sung một số nội dung vào chương trình kỳ họp như.
Chủ trương đầu tư dự án đầu tư xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Tây.
Đoạn Gia Nghĩa, Đắk Nông, Chơn Thành, Bình Phước, dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nghị quyết về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An.
Nghị quyết sửa đổi bổ sung nghị quyết số 119 về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời lùi thời điểm trình Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật.
Sáng nay, tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm ngày sinh cố Tổng Bí thư Trần Phú, ngày 1 tháng 5 năm 1900.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lẵng hoa kính dâng. Tham dự lễ kỷ niệm có.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng và đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Trần Phú, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo trẻ tuổi đầy tài năng của Đảng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của Tổng Bí thư Trần Phú từ khi giác ngộ lý tưởng đến khi giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng chỉ gần 10 năm.
Nhưng đồng chí đã để lại di sản vô cùng quý báu với những bài học sâu sắc cho Đảng và sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu được thưởng thức chương trình nghệ thuật.
Hãy giữ vững chí khí chiến đấu với ba chương, gồm chương 1 Khí phách Hồng Lam, chương 2 Người Cộng sản kiên trung, chương 3 Quê hương vang mãi lời Anh.
Trước đó, đồng chí Trương Thị Mai cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và tỉnh Hà Tĩnh đã đến dâng hoa tại khu mộ Tổng Bí thư Trần Phú ở xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai đã đến dâng hương tại khu lưu niệm cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập, đền thờ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn tại huyện Cẩm Xuyên và khu di tích ngã ba Đồng Lộc, Can Lộc.
Sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4 Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, chủ trì tổng duyệt diễu binh, diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương đánh giá cao kết quả buổi tổng duyệt so với các đợt hợp duyệt trước đó, lực lượng tham gia diễu binh diễu hành đã có rất nhiều nỗ lực, chủ động khắc phục khó khăn, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Thời gian từ nay đến lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ không còn dài, trong đó bao gồm cả các ngày nghỉ lễ, lực lượng tham gia diễu binh diễu hành cần đi vào tinh chỉnh hàng ngũ, đặc biệt chú ý các động tác khi chuẩn bị diễu binh diễu hành qua lễ đài.
Trong quá trình cơ động tới tỉnh Điện Biên, lực lượng tham gia diễu binh diễu hành cần nêu cao trách nhiệm, sẵn sàng khắc phục khó khăn, chấp hành nghiêm kỷ luật, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và vũ khí trang bị, bảo đảm toàn diện công tác hậu cần.